Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, Bộ Y tế vừa tiếp tục có văn bản gửi các tỉnh, thành phố về việc đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng mùa xuân vaccine phòng COVID-19.
Theo đó, để tiếp tục triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân và hoàn thành mục tiêu bao phủ vaccine, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành, đơn vị liên quan tiếp tục triển khai quyết liệt chiến dịch tiêm chủng mùa xuân theo kế hoạch đã được Bộ Y tế ban hành.
Bảo đảm tất cả những người từ 12 tuổi tiêm đủ liều cơ bản, người từ 18 tuổi được tiêm mũi 3 khi đến lịch. Đặc biệt các địa phương rà soát tiêm chủng cho người đến và trước khi đi đến nơi khác.
Người lao động quay trở lại làm việc sau Tết Nguyên đán mà chưa được tiêm đủ liều, bảo đảm an toàn tiêm chủng. Chỉ đạo các sở ban ngành phối hợp chặt chẽ và hỗ trợ ngành y tế trong công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Để nhanh chóng hoàn thành mục tiêu bao phủ vaccine trong quý 1 năm 2022, góp phần kiểm soát dịch bệnh, đồng thời khẩn trương mua tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi theo nghị quyết số 12 của Chính phủ.
Phần đấu trước ngày 14 tháng 2 năm 2022, đưa học sinh sinh viên đi học trực tiếp gắn với bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Đây là nội dung trong chỉ thị số 01 về việc đôn đốc thực hiện hiệu quả nhiệm vụ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Nhâm Dần 2022 vừa được Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ký ban hành.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với Bộ Y tế, các cơ quan liên quan chỉ đạo lên kế hoạch và triển khai kiểm tra các địa phương.
Các cơ sở giáo dục đại học về việc đưa học sinh sinh viên đi học trực tiếp gắn với bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19, phấn đấu.
Trong tháng 2 năm 2022. Cụ thể ở khối mầm non và tiểu học thì tất cả 63 tỉnh thành đã lên kế.
Hoạch đưa học sinh đi học trực tiếp trong tháng 2 năm 2022. Trong đó, 53 trên 63 tỉnh thành phố cho trẻ mầm non và học sinh tiểu học bắt đầu học trực tiếp kể từ ngày 7 tháng 2.
Đến ngày 14 tháng 2. Đối với khối trung học cơ sở thì tất cả 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch.
Đưa học sinh đi học trực tiếp trong tháng 2 này. Trong đó, 57 trên 63 tỉnh thành phố cho 100%
Học sinh đi học trực tiếp kể từ ngày 8 tháng 2. Còn đối với khối trung học phổ thông thì tất cả.
Tỉnh thành phố đã cho học sinh đi học trực tiếp vào ngày 7 tháng 2. Đối với các cơ sở giáo dục.
Đại học, 100% các trường đã có kế hoạch tổ chức dạy học trực tiếp bắt đầu từ ngày 14 tháng 2.
Sau các khối từ lớp 7 đến lớp 12 được tới trường thì bắt đầu từ ngày 10 tháng 2, Hà Nội tiếp tục.
Cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 18 huyện thị xã được tới trường học trực tiếp. Hiện thì các huyện.
Thị xã đã sẵn sàng cho kế hoạch đón học sinh vào ngày mai. Đối với khối lớp 1 thì đây được xem là.
Ngày khai giảng đặc biệt bởi sau một học kỳ học trực tuyến thì nay các em mới được tới trường lần đầu.
Tiên, ghi nhận của phóng viên INTV tại huyện Thường Tín, Hà Nội.
Hôm nay Mỹ Tâm đang cùng mẹ kiểm tra lại sách vở cũng như đồ dùng học tập để sẵn sàng cho ngày mai.
Tới trường, gần 10 tháng xa trường xa lớp, Mỹ Tâm cũng như mẹ đang rất hồi hộp và vui mừng khi được quay.
Trở lại trường. Con rất hào hứng khi được đến trường và được gặp các bạn và học trực tiếp cùng các thầy.
Cô ạ. Học Zoom ở nhà thì con không được nghe rõ các thầy cô dạy. Ở trường con còn được học cùng các.
Bạn và chơi cùng các bạn ạ. Vui thì mừng hơn là no, nhiều hơn là no. Nhưng no ở đây thì mình phải biết cách làm sao để mình chủ động phòng tránh dịch cho con mình được tốt hơn và để không tránh lây lan cộng đồng. Và cái mừng là được con được đến lớp để gặp thầy gặp bạn, để tái hòa nhập với cộng đồng chứ các con.
Ở nhà lâu quá thì nó cũng thành ra coi như là nó không hòa nhập được với cả cộng đồng. Tại trường tiểu học Văn Bình, trong sáng nay, các thầy cô đã có mặt tại trường để khẩn trương công tác.
Dọn dẹp vệ sinh, phun khử khuẩn, chuẩn bị cơ sở vật chất để sẵn sàng đón các em học sinh.
Đầu tiên là chúng tôi rà soát lại các cái trang thiết bị y tế để đảm bảo nhất cái kiểu cần để phục vụ cho công tác là phòng chống dịch cũng như đón các em quay trở lại trường. Và thứ hai, chúng tôi sẽ là làm công tác vệ sinh khử khuẩn toàn bộ tất cả các phòng chức năng, phòng học, lớp học, sân trường, cảnh quan môi trường, tất cả các cái điều kiện cần thiết nhất và tốt nhất.
Để chuẩn bị đón học sinh tới trường sau 10 tháng học trực tuyến, các nhà trường nói chung và các giáo viên.
Là giáo viên chủ nhiệm lớp 1 đã có những kế hoạch dạy học phù hợp cũng như chuẩn bị sẵn tâm lý cho các em khi quay lại trường.
Thực hiện cái chương trình thời khóa biểu của nhà trường đã đưa ra, của phòng giáo dục huyện đưa ra.
Cái thứ hai nữa là trong cái quá trình dạy của tôi là tôi sẽ hệ thống ôn lại tất cả các kiến thức cho các con từ đầu.
Thứ nhất là ví dụ như là cái cách cầm bút, đó, cách đặt vở, khoảng cách giữa mặt của các con, đôi mắt của các con với quyển vở như thế nào để tránh cận thị.
Việc nữa, ví dụ như môn toán thì tôi cũng phải sử dụng những cái thao tác que tính đó để cho các con tập đếm, đó, tập nhận biết các số.
Bởi vì hiện tại là trong quá trình học Zoom là có những con cũng chưa thuộc được hết các mặt số.
Với cái kết quả mà khối lớp 9 và khối lớp 12 đã thực hiện rất là tốt trong thời gian vừa qua.
Và đặc biệt khối từ lớp 7 cho đến khối lớp 12 quay trở lại trường với cái tinh thần như thế này.
Thì chắc chắn là sẽ có cái việc kế thừa cũng như là có những cái mà chuẩn bị chu đáo hơn.
Trong cái việc là ngày mùng 10 tháng 2 tới thì khối từ lớp 1 cho đến lớp 6 quay trở lại học tập sẽ chuẩn bị sẽ là chu đáo hơn.
Trong ngày mai, ngày mười tháng 2, các trường ở địa bàn các xã, thị trấn của 18 huyện, thị xã có mức độ dịch ở cấp độ 1 và cấp độ 2.
Tổ chức cho học sinh các khối từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường học tập sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch COVID-19.
Sáng ngày 9 tháng 2, Sở Y tế Tp hcm ban hành văn bản khẩn về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sau Tết Nguyên đán năm 2022.
Theo đó, Sở Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện đẩy mạnh tuyên truyền người dân từ các tỉnh.
Thành phố trở về và cư trú trên địa bàn tuân thủ thông điệp 5K và tự theo dõi sức khỏe.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu các quận quyện thành phố tăng cường rà soát và lập danh sách người trở về từ các tỉnh thành phố.
Hoặc đang sống trên địa bàn chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chưa đủ vaccine ngừa covid mười chín.
Vận động người dân đến cơ sở y tế để tiêm chủng.
Tuyên truyền người dân từ các tỉnh thành phố trở về và cư trú trên địa bàn tuân thủ thông điệp 5K, tự theo dõi sức khỏe.
Nếu có biểu hiện nghi mắc covid mười chín, cần thông báo ngay cho y tế địa phương để xử trí theo quy định.
Các trung tâm y tế thành phố Thủ Đức và quận quyện giám sát y tế người nhập cảnh cách ly, theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Đối với cơ sở y tế công lập, ngoài công lập, phòng xét nghiệm có xét nghiệm covid mười chín cần tăng cường rà soát.
Sàng lọc người có triệu chứng nghi ngờ, thực hiện xét nghiệm và cách ly kịp thời, đảm bảo quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Kính thưa quý vị, với việc thành phố Hồ Chí Minh đã và đang kiểm soát tốt dịch bệnh Covid-19, có thể thấy là việc cho trẻ đi học trở lại.
Là điều cấp thiết và là mong muốn của ngành giáo dục cũng như là đa số phụ huynh.
Và theo thống kê từ Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, hiện đã có hơn 80% phụ huynh học sinh tiểu học đăng ký cho con đi học trực tiếp từ ngày 14 tháng 2.
Hiện nay toàn bộ 22.
Trên 22 quận quyện tại tp hcm đều đạt cấp độ 1 vùng xanh, không có địa phương nào thay đổi cấp độ dịch so với tuần trước.
Đây là tuần thứ năm liên tiếp đô thị lớn nhất nước là vùng xanh.
Với tín hiệu khả quan này, nhiều phụ huynh mong muốn sớm cho con trở lại trường, không nên nghỉ học thêm nữa vì sẽ phát sinh nhiều vấn đề.
Thật ra là cho ở nhà thêm á là ba mẹ cũng rất là khó khăn, tại vì là mình đi học, mình đi làm cả ngày á.
Nên là cái việc mà vừa làm vừa trông con nó rất là ảnh hưởng đến công việc.
Bây giờ là thấy nhiều nhiều.
Mẹ là cũng gửi riêng, gửi tư đó, gửi tại nhà cô á.
Thì nhiều lúc là cái đó là mình cũng không có kiểm soát được.
Nguyện vọng của gia đình là cũng cho em đi học sớm.
Còn về cái phòng dịch đó thì mình tin là trường mẫu giáo nào khi mà cho các con đi học lại là đều là đảm bảo là có thể là đầy đủ được 5K.
Để chuẩn bị đón trẻ đi học trở lại vào ngày 14 tháng 2 tới đây, các trường mầm non trên địa bàn tp hcm đang tất bật làm vệ sinh trường lớp, khử khuẩn xung quanh khuôn viên trường học.
Vì là độ tuổi nhỏ nhất trong.
Bậc học nên việc vệ sinh trang thiết bị, dụng cụ học tập, ăn uống của các em được trường mầm non đặc biệt quan tâm và triển khai song song các giải pháp đảm bảo phòng dịch.
Về phía nhà trường cũng tập huấn cái phối hợp về cái phương án của cái tổ an toàn Covid.
Nhà trường tạm ngưng một lớp để làm một cái phòng cách ly để đảm bảo an toàn khi mà các bé đi học trở lại.
Khi có sự cố xảy ra thì cũng có cái phòng để cho tạo một cái không khí cho các bé.
Coi như là một cái phòng.
Lớp học của các con cũng làm cho các bé được yên tâm.
Nhà trường đã lấy ý kiến phụ huynh và được đồng thuận rất là cao, khoảng trên 80.
Cũng mong muốn là trong cái thời gian sắp tới khi các bé đi học trở lại thì phụ huynh phối hợp tốt trong việc mà khai báo y tế cũng như là phân luồng theo của cái phương án mà phòng chống dịch của nhà trường.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, bên cạnh những tín hiệu khả quan về cấp độ dịch tại tp hcm.
Thì vấn đề bức thiết hơn chính là thực trạng học sinh học trực tuyến trong thời gian dài đã phát sinh các vấn đề về sức khỏe thể chất và tinh thần.
Tiếp đến là những phát sinh về nhu cầu giữ trẻ khiến các cơ sở phải mở chui gây mất an toàn.
Chính vì vậy, mở cửa trường học là vấn đề không thể chần chờ thêm nữa.
Chúng ta tập trung cao độ cho công tác chuẩn bị, chuẩn bị hết sức là chu đáo, kỹ càng để đưa học trò trở lại để là trường học.
Trường công lập của chúng ta và các trường ngoài công lập ở thành phố đã.
Mong đợi cái ngày này rất là lâu, chuẩn bị điều kiện rất là tốt mà chúng ta không đưa trẻ trở lại trường để cái nhu cầu gửi trẻ.
Đặc biệt là trẻ mầm non, trẻ tiểu học nữa thì sẽ phát sinh, tức là khi nhu cầu cao thì sẽ có những cái điểm giữ trẻ không phép lại mọc lên.
Tức là khi đó một cái nhà ọp ẹp cũng nhận giữ trẻ mà điều đó nó làm gây cái điều không an toàn cho trẻ con thành phố nữa.
Cho nên là các trường học mà chuẩn bị tốt phương án và công tác tuyên truyền để cho phụ huynh học sinh.
Đồng thuận với lại cái chủ trương đi lại của thành phố.
Sau hơn 9 tháng tránh dịch và lần lượt đi học lại theo khối lớp.
Tp hcm quyết định đón học sinh quay lại trường vào ngày 14 tháng 2 tới.
Sau khi các cơ sở giáo dục thực hiện công tác chuẩn bị đón học sinh quay lại trường.
Từ ngày mai 10 tháng 2, các trường tổ chức họp cha mẹ học sinh triển khai các vấn đề cần lưu ý.
Trong công tác phối hợp với nhà trường trong chăm sóc giáo dục học sinh trong điều kiện mới.